Tối ngày 3 tháng 7, Sở Giáo dục Đào tạo Tp hcm cho biết đã hoàn thành việc xét nghiệm tầm soát COVID-19.
Cho cán bộ, giáo viên và thí sinh tham dự kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2024.
Sở Giáo dục Đào tạo nhấn mạnh kết quả xác nhận âm tính SARS-CoV-2 là giấy tờ bắt buộc khi đem vào phòng thi.
Hơn 85.000 thí sinh đã được lấy mẫu xét nghiệm, đạt tỷ lệ 95,26% so với thống kê cần lấy mẫu ban đầu.
Ngoài ra có gần 15.800 giáo viên coi thi được lấy mẫu xét nghiệm Covid 19 trong ngày, đạt 92,5% so với thống kê cần lấy mẫu ban đầu.
Trong đó, quận có số thí sinh lấy mẫu xét nghiệm nhiều nhất là quận Tân Phú với 7.177 thí sinh.
Huyện Cần Giờ có số thí sinh tham gia lấy mẫu ít nhất 968 thí sinh nhưng lại có tỷ lệ học sinh tham gia lấy mẫu cao nhất 99.
Lãnh đạo Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cũng cho rằng những thí sinh không thực hiện xét nghiệm covid mười chín.
Xem như không tham dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt một.
Hiện nay phụ huynh và thí sinh có quyền lựa chọn thi đợt 1 hay 2, nhưng đợt 2 ngày nào thì Bộ Giáo dục Đào tạo chưa có lịch.
Học sinh chờ đợi có thể sẽ thêm khó khăn, nếu thí sinh đủ điều kiện dự thi đợt 1 thì nên thi.
Chí Minh nhưng nhà ở các tỉnh có thể xét nghiệm covid mười chín, xét nghiệm PCR ngay tại địa phương mình.
Các em có thể xét nghiệm ở các bệnh viện, trung tâm y tế với yêu cầu cơ quan y tế phải đóng dấu mộc đỏ vào kết quả xét nghiệm.
Thí sinh mang giấy xét nghiệm này trình tại khu vực đo thân nhiệt ở cổng các điểm thi trong những ngày thi.